Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có báo cáo cho thấy chất lượng không khí ở các đô thị lớn trên cả nước đang được cải thiện trong thời gian cách ly xã hội.
Tổng cục Môi trường nhận định nguyên nhân chính gây ô nhiễm môi trường không khí, các hoạt động sản xuất công nghiệp, giao thông xây dựng đều là nguồn phát sinh bụi và khí thải vào môi trường không khí.
Chính vì vậy, khi các đô thị lớn của nước ta thực hiện lệnh cách ly xã hội cùng với các hoạt động sản xuất, giao thông, xây dựng, giảm hoặc dừng hoạt động đã khiến chất lượng không khí được cải thiện.
Tổng cục Môi trường cho biết trong thời gian tới tiếp tục theo dõi các số liệu quan trắc chất lượng không khí cùng các yếu tố ảnh hưởng để có được những phân tích đánh giá cụ thể hơn về các nguyên nhân tác động đến chất lượng không khí ở nước ta nói chung và ở các đô thị lớn nói riêng.